Các nhà lãnh đạo của Liên minh châu Âu EU sẽ nhóm họp bất thường vào cuối tháng 5 tới.
Nhằm thảo luận về cuộc xung đột tại Ukraine, quốc phòng và tình hình an ninh năng lượng của khu vực.
Trước đó, vào ngày 24 tháng 2, các nhà lãnh đạo EU đã tổ chức hội nghị thượng đỉnh bất thường.
Về khủng hoảng Nga-Ukraine, trong đó thông qua một gói trừng phạt đối với Nga do Ủy ban châu Âu đề xuất.
Cuộc xung đột quân sự tại Ukraine và các lệnh trừng phạt chống lại Nga của EU.
Được dự báo là có thể khiến tăng trưởng của châu Âu giảm mạnh.
Lạm phát của khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone trong tháng 3 tăng vọt 7,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Mức cao kỷ lục, trong khi niềm tin của người tiêu dùng thì giảm mạnh.
Thưa quý vị, theo Nghị định 16/2022 NDCP, quy định xử phạt vi phạm hành chính về xây dựng mới ban hành.
Thì việc không cung cấp, cung cấp không đầy đủ hoặc là cung cấp không trung thực hồ sơ, thông tin.
Về bất động sản mà mình.
Môi giới sẽ bị phạt tiền từ 200 đến 250 triệu đồng.
Bên cạnh đó, một số địa phương cũng đã tổ chức thi cấp chứng chỉ hành nghề môi giới bất động sản.
Những quy định này được coi là một trong những biện pháp nhằm ngăn chặn hoạt động cò đất trái phép.
Vâng, tuy nhiên có thể thấy trong thời gian vừa qua, hoạt động cò đất, môi giới bất động sản.
Vẫn diễn biến phức tạp, gây nhiều hệ lụy, ảnh hưởng xấu tới thị trường bất động sản.
Vậy cần làm gì để ngăn chặn tình trạng cò đất gây náo loạn, gây sốt đất?
Và người dân thì cần phải lưu ý gì để không tiền mất tật mang khi ôm đất dự án ma?
Đây chính là vấn đề được chúng tôi bàn luận với khách mời là ông Nguyễn Văn Đính.
Chủ tịch Hội môi giới bất động sản Việt Nam trong vấn đề và chính sách ngay sau đây.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Như một làn sóng, những cơn sốt đất lan rộng tại nhiều địa phương.
Từ các khu vực lân cận Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Cơn sóng tràn về nông thôn, thậm chí là đất đồi, đất rừng cũng được xẻ thịt.
Phân lô, phân nền để bán. Nhiều dự án dù mới chỉ trên giấy.
cơn sóng tràn về nông thôn thậm chí là đất đồi đất rừng cũng được xẻ thịt
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa ông có thể cho biết là thị trường bất
nhiều dự án dù mới chỉ trên giấy nhưng các nhóm co đất đã kéo theo từng tốt

nhưng chỉ sau vài ngày co đất lại biến mất khiến nhiều làng quê bị khuấy động